Năm nay, với việc iPhone 15 series phân phối chính hãng tại Việt Nam được lên kệ sớm hơn so với mọi năm.
Đã khiến thị trường Việt Nam trở nên sôi động trong những ngày mở đơn đặt trước.
Điều này càng dẫn đến sự cạnh tranh gay gắt giữa các đại lý, với nhiều ưu đãi được đưa ra nhằm thu hút khách hàng.
Theo ghi nhận ngay trong sáng 22 tháng 9 tại một số cửa hàng bán lẻ lớn ở Việt Nam như Thế giới Di động.
FPT Shop, Cellphones đồng loạt tiếp nhận đơn đặt hàng trước iPhone 15 series.
Trong đó, giá giữa các nhà bán lẻ đưa ra đang có sự chênh lệch nhẹ.
Như mẫu iPhone 15 Plus 128 GB được Thế giới di động bán 25 triệu 990 ngàn đồng.
FPT Shop bán 24 triệu 490 ngàn đồng, còn Cellphones có giá 25 triệu 490 ngàn đồng.
Bên cạnh đó, các chính sách bán hàng và hậu mãi sau bán cũng được nhiều người quan tâm.
Năm nay, các mẫu iPhone 15 Pro Max 256GB hoặc 1T màu titan tự nhiên và iPhone 15 Plus 256GB.
Được nhiều người tiêu dùng quan tâm.
Do đó đã mau chóng được đặt hết sau khi mở cổng.
Đặt trước. Đây được xem là động thái tích cực cho hoạt động của Apple tại Việt Nam.
Khi nhiều người quan tâm đến các sản phẩm chính hãng thay vì chờ đợi hàng xách tay như trước.